Sau một thời gian tạm lắng thì hiện nay dịch tả lợn châu Phi đang bùng phát trở lại với 16 ổ dịch tại 5 huyện của tỉnh Thái Bình.
Tổng số lợn phải tiêu hủy là 545 con với tổng trọng lượng là hơn 33 tấn.
Huyện Vũ Thư đang là tâm dịch khi xuất hiện 4 ổ dịch tại xã Hòa Bình, Việt Hùng, Minh Khai và Tân Lập.
Hiện nay, Trung tâm Chẩn đoán Thú y đã có phiếu trả lời kết quả xét nghiệm khẳng định thêm một mẫu dương tính với virus tả lợn châu Phi.
Lấy tại thôn Nam Hưng, xã Song Lãng, huyện Vũ Thư.
Trước diễn biến của dịch tả lợn châu Phi, tỉnh Thái Bình đã và đang triển khai các biện pháp đồng bộ nhằm ngăn chặn dịch lây lan.
Trong đó yêu cầu các địa phương kiểm soát chặt chẽ các phương tiện ra vào ổ dịch, phun thuốc khử trùng tiêu độc, vệ sinh chuồng trại.
Khuyến cáo hộ dân không giấu dịch, khai báo trung thực sức khỏe đàn lợn trong chuồng trại.